Có các hiệp định thương mại thế hệ mới, đồng thời khắc phục những tồn tại, hạn chế sau hơn 10 năm thi hành luật chứng khoán, đáp ứng yêu cầu phát triển tất yếu của thị trường chứng khoán nói riêng và phát triển kinh tế xã hội nói chung trong tình hình mới. Chào mừng quý vị đã đến với chương trình Thương trường và Pháp luật của Truyền hình Nhân dân.
Kính thưa quý vị, sau hơn 10 năm triển khai, có thể nói luật chứng khoán đã góp phần định hình.
Và hoàn thiện cái thể chế kinh tế thị trường nói chung và khuôn khổ pháp luật cho việc quản lý và phát triển của thị trường chứng khoán Việt Nam nói riêng.
Tuy nhiên, cùng với thời gian và sự phát triển của tình hình kinh tế xã hội trong nước và quốc tế.
Những nhu cầu về việc điều chỉnh luật này cũng đang đậm dần.
Vậy thì quan điểm điều chỉnh.
Những nội dung, những điểm mới và những vấn đề cần chú ý trong cái dự thảo luật chứng khoán mới có gì cần phải lưu ý.
Đó là trọng tâm của chương trình ngày hôm nay.
Và để góp phần làm sáng tỏ những vấn đề này, chúng tôi mời đến trường quay ba vị chuyên gia. Xin được trân trọng giới thiệu.
Tiến sĩ Tạ Thanh Bình, Vụ trưởng Vụ Phát triển Thị trường Chứng khoán, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Thạc sĩ Hoàng Hải Anh, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Chứng khoán Dầu khí.
Và đồng thời là.
Phó Chủ tịch Hội Kinh doanh Chứng khoán Việt Nam.
Luật sư Trương Thanh Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty luật Basico.
Rất là cảm ơn ba vị khách mời đã đến với chương trình ngày hôm nay.
Trước khi chúng ta vào làm rõ những vấn đề vừa nêu trên, xin ba vị khách mời cùng quý vị chúng ta xem một chương trình do Truyền hình Nhân dân mới thực hiện.
Luật chứng khoán sửa đổi đã thể chế hóa chủ trương, đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Trong việc hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường có sự quản lý của nhà nước.
Phát triển đồng bộ thị trường vốn và thị trường chứng khoán.
Trong đó xây dựng thị trường chứng khoán trở thành kênh huy động vốn chung và dài hạn cho đầu tư phát triển.
Luật bảo đảm thị trường chứng khoán hoạt động minh bạch, bền vững, an toàn, chuyên nghiệp, hiện đại.
Tiếp cận với thông lệ chuẩn mực quốc tế, xu hướng phát triển trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghệ 4.
Đồng thời phù hợp với điều kiện thực tế của Việt Nam.
Bên cạnh đó, luật cũng bảo đảm tính hợp hiến, hợp pháp, tính thống nhất, đồng bộ với các luật liên quan.
Đã và đang trong quá trình sửa đổi như luật đầu tư, luật doanh nghiệp và các luật chuyên ngành khác.
Tương ứng với các điều ước, cam kết quốc tế mà Việt Nam là thành viên.
Luật chứng khoán sửa đổi kế thừa những quy định pháp luật về chứng khoán còn phù hợp với thực tế.
Có tác động tích cực đối với sự phát triển của thị trường chứng khoán.
Bổ sung những nội dung chưa được điều chỉnh, sửa đổi quy định chưa rõ, bất cập.
Loại bỏ những quy định không còn phù hợp, luật hóa một số quy định trong các văn bản quy phạm pháp luật.
Hướng dẫn thi hành luật chứng khoán hiện hành đã ổn định và phù hợp với thực tế.
Xử lý những vướng mắc, hạn chế hiện nay của thị trường chứng khoán.
Luật cũng cải cách thủ tục hành chính trong hoạt động chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Góp phần cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh của các doanh nghiệp thuộc mọi thành phần kinh tế.
Vâng, thưa tiến sĩ Tạ Thanh Bình, với tư cách là một người mà tham gia rất sâu và rất lâu vào cái quản lý nhà nước đối với thị trường chứng khoán Việt Nam.
Tiến sĩ có thể nói một cách khái quát và ngắn gọn về cái mặt bằng.
Cũng như là cái gọi là cái cơ sở pháp lý nói chung về quản lý nhà nước, đặc biệt là về mặt pháp luật đối với chứng khoán Việt Nam.
Như anh đã biết thì thị trường chứng khoán Việt Nam được chính thức vận hành từ năm 2000.
Tuy nhiên đến tận năm 2006 thì chúng ta mới có luật chứng khoán và thị trường chứng khoán điều chỉnh toàn bộ hoạt động của thị trường.
Luật này mới được sửa đổi bổ sung một lần vào năm 2010 và từ đó đến nay thì chúng ta cũng chưa có thêm một lần sửa đổi bổ sung nào cả.
Các quý vị cũng đều biết là thị trường chứng khoán là một cái lĩnh vực kinh tế mà có cái tốc độ thay đổi rất là nhanh.
Chưa kể là các cái văn bản pháp luật mà mang tính chất nền tảng cho hoạt động của thị trường chứng khoán như là các vấn đề pháp luật về đầu tư.
Về luật doanh nghiệp cũng có rất là nhiều biến động trong cái khoảng thời gian đó.
Do vậy cho nên cái luật chứng khoán hiện hành nó đã có những cái điểm bất cập cần phải điều chỉnh thì mới có thể đáp ứng được cái sự mới có thể đáp ứng được đòi hỏi của thị trường.
Thưa Thạc sĩ Hoàng Hải Anh, với tư cách là Phó Chủ tịch Hiệp hội Kinh doanh Chứng khoán.
Thì trong quá trình hoạt động của hiệp hội, chị có những cái cảm nhận hoặc là đã tiếp cận với những cái ý kiến phản hồi từ các cơ sở lên xung quanh vấn đề về luật chứng khoán không ạ?
Thực tế thì do là năm.
hai nghìn mười bốn và hai nghìn mười năm chúng ta sửa một loạt các cái luật là luật đầu tư luật doanh nghiệp và thậm chí luật dân sự cũng có những cái thay đổi cân bản
Cho nên là luật chứng khoán hiện nay là chúng ta cũng có một số các cái điểm còn đang khuyết và chưa quy định đến.
Đồng thời là luật chứng khoán của chúng ta thì ra đời từ năm 2006, cho nên lúc đó thì thị trường nó cũng mới bắt đầu vận hành.
Và trên thực tế thì nó phát sinh rất là nhiều các cái vấn đề mà chúng ta chưa lường trước được.
Vì vậy cho nên là chúng tôi thấy rằng là có rất là nhiều các bất cập mà thành viên cũng phản.
tức là bản thân với tư cách là phó chủ tịch hội chỉ đã tiếp cận với rất nhiều những cái phản hồi từ dưới lên đúng không ạ
Về những cái điểm cần phải chỉnh sửa.
chúng ta sẽ nói sâu về những cái điểm phải chỉnh sửa sau
Vâng, thưa luật sư Trần Thanh Đức, với tư cách là cái người mà phải xử lý những cái tranh chấp trực tiếp.
Cũng như là tiếp xúc nhiều với luật chứng khoán trong quá trình triển khai.
Ông có thể nói rõ một số những cái điểm bất cập khá điển hình nào đó mà theo ông cần phải được có sự chỉnh sửa ngay không ạ?
Chẳng hạn như là cái luật doanh nghiệp là tôi cho nó không chuẩn từ cái thiết kế cái hệ thống công ty cho nên sang luật chứng khoán ấy.
Thì chúng ta bị vướng và luật không cụ thể, cho nên lúc thông tư nghị định chúng ta buộc phải quy định.
Phải tạo ra để cho nó hợp lý, cho nó vận hành, cho nó phù hợp với lại thực tế.
Chẳng hạn như là những cái thành viên độc lập hội đồng quản trị.
Cái thẩm quyền của ai là bầu bãi miễn thành viên hội đồng quản trị nói chung.
Thì có những thời gian dài là chúng ta quy định bằng cái thông tư, nghị định.
Những cái nghiệp vụ của chứng khoán nếu như xưa đây thì chúng ta hoàn toàn có thể là ban hành thông tư nghị định được.
Không cần có cái căn cứ của luật.
Thế nhưng từ khi có bộ luật dân sự rồi có hiến pháp, có luật đầu tư những cái năm gần đây.
Thì chúng ta trở thành là tự lại vi phạm pháp luật.
Vì mọi hạn chế quyền của doanh nghiệp, quyền của công dân thì phải bằng luật.
Nếu như luật chứng khoán không quy định cụ thể thì cũng phải có nguyên tắc.
Có những cái đầu mục, có những cái khái niệm cơ bản.
Rồi sau đó là giao cho chính phủ, giao cho các cơ quan chức năng hướng dẫn.
Thế còn đâu có nhiều cái nội dung trong cái luật chứng khoán 2006 chúng ta và sửa đổi 2010.
Thì chúng ta chưa hề đề cập đến, hoặc chúng ta đề cập đến cái khía cạnh.
Cái hướng này thì chúng ta lại xử lý theo một cái hướng khác.
Vâng, thưa tiến sĩ Tạ Thanh Bình, chúng ta có luật chứng khoán năm 2006, 2010.
Chúng ta đã sửa một lần.
Và đến nay sau 9 năm sửa lần 1 thì chúng ta sửa lần 2.
Vậy thì cái căn cứ nào cũng như là những cái quan điểm nào chi phối cái lần sửa lần hai này, thưa tiến sĩ?
Việc sửa đổi luật chứng khoán lần này thì nhắm đến một số cái mục tiêu quan trọng.
Thứ nhất là nâng cao cái khả năng quản lý của cái cơ quan quản lý thị trường đối với thị trường chứng khoán.
Để đảm bảo cái tính gọi là minh bạch, tính trật tự thị trường.
Thứ hai là chuẩn hóa một số các cái vấn đề.
Hiện nay ở trong pháp luật về chứng khoán là còn chưa thực sự đáp ứng các thông lệ quốc tế.
Thì hiện nay chúng ta phải chuẩn hóa và đặc biệt là siết chặt những cái hoạt động.
Mà từ trước đến nay chúng ta đã làm rồi nhưng mà còn phát sinh ra những cái điểm.
Mà vượt ngoài tầm kiểm soát của cơ quan quản lý.
Và thứ ba nữa là nâng cao cái khả năng thanh tra, giám sát, xử lý vi phạm.
Của cơ quan quản lý đối với thị trường chứng khoán để lập lại cái trật tự kỷ cương.
Đặc biệt cái thị trường này như anh cũng biết là một cái thị trường mà có khả năng.
Thu được nhiều lợi nhuận thì cũng là nơi có thể phát sinh rất là nhiều cái hành vi vi phạm.
Vâng, thế còn cái quan điểm của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước khi mà thực hiện cái việc chỉnh sửa này?
Khi mà sửa luật chứng khoán thì chúng tôi cũng dựa trên những cái quan điểm chính.
Thứ nhất là phải đảm bảo cái tính đồng bộ với cả các cái văn bản pháp luật hiện hành.
Đặc biệt là những cái sửa đổi sắp tới đây của pháp luật về đầu tư, pháp luật về doanh nghiệp.
Và các cái quy định của Bộ luật dân sự mới.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng đặt cái.
Thông lệ chuẩn mực của quốc tế lên là một trong những cái định hướng rất là quan trọng.
Thì tất cả những cái vấn đề nội dung trong cái quy định pháp luật của hiện hành của Việt Nam.
Phải đáp ứng tối đa các cái thông lệ, các cái chuẩn mực của quốc tế.
Và một điểm nữa tức là sửa đổi dựa trên những cái để đảm bảo cái khả năng đáp ứng về thực tiễn.
Những cái thực tiễn mà phát sinh mà khiến cho chúng ta thấy rằng quy định pháp luật bất cập.
Thì chúng tôi cố gắng chỉnh sửa một cách tối đa ở trong lần sửa đổi lần này.
Vâng, như vậy là có ba quan điểm mới rất quan trọng đúng không?
Đó là đảm bảo sự đồng bộ trong luật cũng như là giữa các luật về liên quan đến chứng khoán.
Thứ hai là đảm bảo sự tiếp cận với các thông lệ quốc tế và đặc biệt là những FTA mà chúng ta đã tham gia, đúng không ạ?
Cái thứ ba nữa là đảm bảo tiếp cận và đáp ứng được những nhu cầu mới thực tiễn.
Thưa thạc sĩ Hoàng Hải Anh, với tư cách là phó chủ tịch hiệp hội thì thạc sĩ thấy rằng là ba quan điểm như vậy đã đủ chưa?
Có cần bổ sung thêm quan điểm nào nữa hay không?
Thưa anh là thực tế thì tôi rất là đồng thuận và rất là đánh giá cao về cái việc là Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã đặt các cái vấn đề này lên tiên quyết.
Vì trên thực tế thì chúng tôi đi làm ấy, thì thứ nhất là khi mà có sự khập khiễng hay là những cái khoảng trống giữa các cái luật như là luật đầu tư, luật doanh nghiệp với lại luật chứng khoán.
Thì cũng sẽ có những cái trường hợp một là sẽ rất là khó để mà doanh nghiệp có thể tiếp cận được các cái công việc, đạt được công việc của mình.
Thứ hai nữa là cũng có những cái trường hợp lách luật, lách giữa luật doanh nghiệp và luật đầu tư.
Cái thứ hai nữa là thông lệ quốc tế thì rất là nhiều các cái doanh nghiệp mà chúng tôi đi tư vấn là khó khăn.
Chẳng hạn như là IPO ở Việt Nam thì chúng ta là IPO với niêm yết là hai cái hoạt động khác nhau.
Nhưng mà trên thế giới thì hai cái khái niệm này là đồng nhất.
Và luật lần này thì cũng đã đưa ra có những cái bước tiến rất là quan trọng để mà đưa ra là đồng nhất cái khái niệm IPO là niêm yết.
Thì cái đấy nó tạo cho cái thói quen của các nhà đầu tư vào Việt Nam họ không bị ảnh hưởng.
Và cái sự tự tin trong cái việc ra quyết định đầu tư của họ cũng tốt hơn.
Chẳng hạn như vậy.
Và cuối cùng là cái thực tiễn.
Thì thực tiễn thì là cái mà thực sự là đứng ở trên vai trò của một hiệp hội đại diện cho các doanh nghiệp, các thành viên thị trường thì chúng tôi đặc biệt quan tâm.
Vì chúng tôi cũng lặn lội, các thành viên thị trường cũng lặn lội trên thị trường hàng ngày.
Và gặp rất nhiều vấn đề.
Cả vấn đề cho chính cái doanh nghiệp mà công ty chứng khoán, công ty quản lý quỹ và cả những cái vấn đề cho các cái doanh nghiệp mà chúng tôi tư vấn nữa.
Và cái này thì chắc là anh Đức cũng đồng cảm với tôi.
Luật chứng khoán như lúc nãy anh có hỏi là bây giờ là có nhiều tranh chấp trong chứng khoán không?
Thực tế thì nó cũng không quá nổi trội so với tất cả các cái giao dịch dân sự hay là kinh tế khác.
Thế tuy nhiên là cái vướng ở đây là các cái hành lang hướng dẫn và các cái thủ tục, trình tự thủ tục.
Và chính theo quan điểm của tôi thì đấy là một trong những cái vấn đề rất là quan trọng mà làm cho là các cái nhà đầu tư nước ngoài vào Việt Nam là cũng cảm thấy vướng mắc.
Và chính vì vậy cho nên cái size thị trường của mình nó đâu đấy nó cũng vẫn còn hạn chế.
Rất là cảm ơn chị Hải Anh.
Vậy luật sư Trương Thanh Đức, ông có đồng thuận với hai ý kiến đó hoặc là có bổ sung gì không?
Đặc biệt là cái căn cứ cũng như là cái quan điểm tiếp cận để chỉnh sửa lần này.
Để sao cho không phải là sau 9 năm nữa chúng ta lại phải được sửa đổi tiếp.
Với bối cảnh hội nhập rất sâu rộng như thế này, thực tế cũng như là các cái luật khác thay đổi rất nhiều như vậy.
Thì tôi nghĩ rằng là không chỉ dừng lại cái chuyện là cập nhật, đồng bộ hóa hay là thông lệ quốc tế nữa.
Mà chúng ta cần phải có một cái quá trình nhìn.
Nhận đánh giá lại để đưa ra những quan điểm đột phá, những cái thay đổi lớn cơ bản, thực sự là chấp nhận đúng cái nguyên tắc, đúng cái luật chơi của thị trường.
Chẳng hạn như là vai trò của Ủy ban chứng khoán là phải độc lập thì nó mới đúng thông lệ.
Như vậy là cái mới mà theo luật sư nói, tức là cũng mang cái nghĩa mà như là đặc biệt chị Bình có nhấn mạnh là tiếp cận các thông lệ, các tiêu chuẩn, các cái chuẩn mực thế giới.
Chứ không phải mới theo nghĩa tức là xóa cái này đi làm lại cái mới hoàn toàn.
Nó tạo rủi ro chính sách.
vậy tôi nghĩ là
Hình dung rằng là chúng ta xóa luật cũ hoàn toàn thay bằng luật mới mà mới quá mức thì toàn bộ những cái hoạt động hiện nay nó sẽ bị đảo lộn.
và như vậy chúng ta sẽ gây cái rủi ro chính sách trong quản lý nhà nước đúng không ạ
Và như vậy rõ ràng là quan điểm của chúng ta là phải không gây rủi ro chính sách để đảm bảo thị trường tiếp tục vận hành bình thường, đúng không ạ?
Định, an toàn phát triển thì phải chăng là như vậy?
Thưa luật sư.
Cái chủ trương thông qua là luật mới chứ không phải là luật sửa đổi.
Không phải là luật sửa đổi bổ sung một số điều mà là luật chứng khoán mở ngoặc là sửa đổi.
Sau này ban hành sẽ bỏ cái chữ sửa đổi đi.
Có nghĩa là luật mới.
Thế còn cái mà biến động ấy thì quan điểm của tôi lại khác.
Bây giờ mọi người rất là rụt rè, rất là sợ cái chuyện là sửa cái này một tí, cái kia một tí, suốt ngày đi sửa.
Đằng nào nó cũng phải sửa, chúng ta chấp nhận làm một lần.
Giống như công nghệ thông tin, giống như rất cái hội nhiều cái hội nhập chúng ta quyết định chúng ta mạnh mẽ thì chúng ta đi tắt đón đầu đi sớm được.
Còn nếu cứ nay sửa mai sửa, cứ nắn dần nắn dần ấy, không bao giờ nó vào chuẩn mực được.
Nó sẽ kéo dài rất là mất thời gian.
Nhưng mà thưa luật sư, liệu điều này nó có mâu thuẫn với trong triết học, tức là nhận thức là một quá trình, hoàn thiện cũng là một quá trình, không thể sửa một lần là xong mãi mãi được không ạ?
Thì đấy mới là cái đòi hỏi cái năng lực các cơ quan quản lý chỗ Ủy ban chứng khoán đây.
Làm sao mà sửa được thực sự là định hướng, là dẫn dắt, là tạo ra những cái hành lang pháp lý cho một vài chục năm sau, thay vì là rất nhiều luật chúng ta cứ sửa năm trước năm sau lại thấy bất cập rồi.
Vâng, tôi hoàn toàn đồng tình về quan điểm này đối với luật sư Trương Thanh Đức.
Và như vậy chúng ta sẽ tập trung vào chị Bình.
Thưa chị Bình, như vậy là chị có thể nói rõ hơn những cái định hướng nội dung chính mà sẽ cần sửa đổi và thực tế đang đang đang dự định sửa đổi trong luật chứng khoán mà Ủy ban chứng khoán đã tiến hành không ạ?
Những cái điểm nào là mới và nó mới theo cái hướng nào? Chị có thể nói rõ.
Luật chứng khoán sửa đổi hiện nay thì có thể nói là nó có những cái điểm mới ở tất cả các vấn đề liên quan đến quản lý của thị trường.
Cái này thì quá tốt đúng không ạ? Rất là đúng yêu cầu của luật sư Đức.
Thứ nhất là về vấn đề quản lý nhà nước đối với thị trường chứng khoán thì cái vai trò của Ủy ban chứng khoán, cái nhiệm vụ, cái chức năng nhiệm vụ quyền hạn của Ủy ban chứng khoán đã được làm rõ hơn.
Phân cấp rõ hơn để thể hiện rõ hơn cái trách nhiệm của Ủy ban chứng khoán.
Trong việc quản lý thị trường, đặc biệt là có những cái trách nhiệm trong cái vấn đề là đưa ra những cái giải pháp mà để đảm bảo cái an ninh an toàn thị trường trong những cái bối cảnh mà thị trường có những cái biến động đặc biệt.
Thì cái này là trước là cũng đã vẫn làm rồi nhưng chưa được cụ thể hóa trong luật, thì bây giờ đã phải được cụ thể hóa.
Thứ hai là đối với cái hoạt động chào bán chứng khoán thì hiện nay cái chào bán chứng khoán ra công chúng thì được tiếp cận theo hướng là.
Làm chặt các cái điều kiện để thực hiện.
Chào bán để bảo vệ tối đa cái quyền lợi của cổ đông khi tiếp cận với cổ phiếu của những doanh nghiệp này.
Ví dụ như là nâng cái điều kiện về vốn điều lệ của cái doanh nghiệp thực hiện chào bán từ 10 tỷ lên 30 tỷ.
Và đặc biệt là doanh nghiệp khi mà thực hiện chào bán ra công chúng thì bắt buộc sẽ phải gắn với việc niêm yết và đăng ký giao dịch ở trên thị trường chứng khoán.
Thì cái này trước đây là chúng ta không có quy định bắt buộc ở trong luật.
Gây ra một cái khoảng cách và khiến cho cái việc là tập trung hóa giao dịch cái chứng khoán sau khi phát hành ra công chúng.
Trở nên khó khăn.
Còn đối với thực hiện chào bán riêng lẻ thì chúng tôi đưa vào những cái quy định.
Theo hướng là giới hạn chỉ có các nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp mới được tham gia vào các đợt chào bán riêng lẻ.
Để đảm bảo cái tính đặc thù của cái việc chào bán riêng lẻ so với chào bán ra công chúng.
Tức là không đòi hỏi sự minh bạch cao bằng, không đòi hỏi điều kiện cao bằng.
Thì ngược lại, cái đối tượng tham gia của anh phải là những cái người mà có đủ trình độ và năng lực tài chính.
Ngoài ra thì trong luật lần này cũng lần đầu tiên luật hóa vấn đề quản trị công ty áp dụng đối với công ty đại chúng.
Đối với các cái hoạt động của các cái tổ chức trung gian thị trường như là công ty chứng khoán, công ty quản lý quỹ.
Thì chúng tôi cũng làm rõ quy định cụ thể chặt chẽ các cái loại hình dịch vụ mà các cái loại doanh nghiệp này được phép cung cấp.
Để cũng theo hướng là bảo vệ tối đa quyền lợi của khách hàng.
Và đặc biệt là đối với vấn đề thanh tra giám sát và xử lý vi phạm.
Thì lần này luật là đi theo hướng là mạnh tay.
Tức là nâng gấp rưỡi cái mức xử phạt đối với các tổ chức và cá nhân thực hiện các hành vi vi phạm trên thị trường.
Chưa kể là bổ sung những cái hình thức xử phạt bổ sung như là tịch thu toàn bộ các khoản thu trái pháp luật.
Mục đích là để nâng cao cái tính răn đe và xử phạt mạnh tay hơn đối với các hành vi vi phạm trên thị trường chứng khoán.
Để mà chống những các hình thức gọi là thao túng chứng khoán.
Ở lần sửa đổi này, đối với cả cái luật thì chúng ta cũng cần thiết là phải quan tâm đến vấn đề tăng cái thẩm quyền thanh tra, kiểm tra.
Cần thiết phải có những quy định nó tương xứng, nó phù hợp với cả những cái quy định, với những hành vi nó phát sinh trong cái thời gian vừa qua.
Do đó thì cái việc mà tăng cường cái thẩm tra, kiểm tra để mà có những các cái chế tài xử phạt phù hợp đối với cả những hành vi gọi là thao túng chứng khoán thì rất là cần thiết.
Tôi đề nghị cần thiết phải luật hóa tới mức tối đa những nội dung còn giao cho Chính phủ, Bộ Tài chính quy định chi tiết hoặc hướng dẫn thực hiện.
Theo dự thảo luật, hiện còn 39 trên 136 điều khoản, chiếm 28% tổng số điều khoản chưa được cụ thể hóa, đề nghị ban soạn thảo tiếp tục nghiên cứu để hoàn thiện.